Tiếp tục thông tin về sự cố vỡ đập thủy điện Đắc Ca, tỉnh Đắk Nông.
Thực hiện công điện khẩn của Ban Chỉ đạo Trung ương, UBND tỉnh Lâm Đồng.
Đã triển khai các giải pháp sẵn sàng ứng phó.
Cụ thể, đã có 300 hộ dân tại khu vực hạ du sông Đồng Nai.
Sẵn sàng sơ tán khẩn cấp nếu xảy ra vỡ đập.
Đến thời điểm này đã có 150 hộ dân ở huyện Cát Tiên.
Và 150 hộ dân tại huyện Đạ Tẻ sẵn sàng sơ tán khẩn cấp.
Nếu xảy ra sự cố ở đập thủy điện Đắc Ca.
Phương án sơ tán sẽ là di rời các hộ lên các vị trí cao hơn so với khu vực sinh sống.
Công trình hồ thủy điện Đắc Ca tại xã Phú Sơn, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Đang thi công thì bị kẹt cửa van.
Nước lũ tràn gây sạt lở chân đập, dễ vỡ đập, đe dọa nghiêm trọng tới dân cư khu vực hạ du.
Thuộc các tỉnh Đắk Nông, Bình Phước và Lâm Đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các huyện khẩn trương thông tin về sự cố đến chính quyền và người dân.
Theo dõi chặt chẽ tình hình và sẵn sàng di rời khẩn cấp dân cư ra khỏi khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.